Thời gian gần đây trên địa bàn xã Trung Môn, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang đã xuất hiện tình trạng một số người dân dùng máy kích điện để bắt giun đất rồi bán lại cho người thu mua tại địa phương.
Việc dùng máy kích điện do nước ngoài sản xuất để bắt giun đất với số lượng lớn đã làm phá vỡ hệ sinh vật trong đất, gây ảnh hưởng xấu đến sự sinh trưởng và phát triển của cây trồng.
Trước thực trạng nói trên, thì các cấp chính quyền tỉnh Tuyên Quang đang đẩy mạnh triển khai các biện pháp để ngăn chặn tình trạng.
Run đất có vai trò rất lớn đối với ngành nông nghiệp bởi chúng làm tơi xốp đất, tăng độ phì nhiêu cho đất.
Tuy nhiên, với giá 20.000 đồng một kg giun tươi và sử dụng máy kích điện khiến việc bắt giun rất dễ dàng nên một số hộ dân trên địa bàn xã Trung Môn đã bắt giun đất với số lượng lớn để đem bán.
Ngay sau khi tình trạng này xảy ra, các cấp chính quyền địa phương đã vào cuộc làm rõ thông tin, đồng thời tuyên truyền nâng cao nhận thức cho người dân về tác hại của việc làm này.
Bà con nhân dân cố tình vẫn cứ thực hiện.
Kích giun để bán thì Ủy ban nhân dân xã sẽ có những cái biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật.
Thời gian tới sẽ bằng mọi giải pháp để chấm dứt cái hiện tượng là kích giun bán và gây ảnh hưởng cái môi trường sinh thái tại địa phương, để làm sao mà bà con nhân dân sản xuất nông nghiệp cách bền vững.
Trước mắt thì sẽ tập trung vào công tác tuyên truyền.
Đối với người dân là nhận ra thức được là cái hành vi này là vi phạm cái luật bảo vệ môi trường.
Thứ hai là nếu sử dụng cái này nó sẽ ảnh hưởng đến môi trường, ảnh hưởng đến trực tiếp đến những người mà sử dụng cái bắt bắt cái giun này. Vì cái thiết bị này nhìn rất là đơn giản, nhưng nếu sử dụng không cẩn thận thì sẽ ảnh hưởng đến tính mạng con người. Thế rồi cùng với đó thì tập trung là củng cố các cái hồ sơ chứng cứ để xử lý các cái trường hợp mà cố tình mà không tuân thủ theo các cái hướng dẫn của các.
Nếu như dùng phương tiện hủy diệt như kích điện để bắt giun, hủy diệt giun thì nơi đó chất đất sẽ xấu, có thể dẫn đến không canh tác được.
vì vậy người dân cần nâng cao
Nâng cao nhận thức về vấn đề này, không nên vì cái lợi trước mắt mà gây ảnh hưởng xấu đến sản xuất nông nghiệp.
Cũng như sự an toàn của bản thân do sử dụng những máy kích điện không rõ nguồn gốc xuất xứ, thiếu độ an toàn.